Liên quan đến vụ 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam qua sông Bình Di.
Sáng nay, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc.
Cho cơ quan điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Công an tỉnh An Giang cho biết, qua lấy lời khai của 40 công dân từ Casino Campuchia chạy về An Giang.
Xét thấy có dấu hiệu tội phạm mua bán người.
Sau thời gian ngắn tích cực điều tra, cơ quan điều tra đã phát hiện có 4 đường dây có dấu hiệu tội phạm mua bán người.
Xuất hiện ở một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch covid mười chín số 21.
Thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Đóng tại khóm Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, đã phát hiện bắt giữ 40 người từ casino Rich World.
Thuộc huyện Cao Thom, tỉnh Kandan, Campuchia, bơi qua sông Bình Di, nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Liên quan đến vụ việc, qua quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an huyện An Phú xác định trong số 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Có 6 người do Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh đưa chót lọt xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Chiều ngày 22 tháng 8, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.